Liên quan đến vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ban hành kết quả, kết luận điều tra vụ án.
Trong đó xác định bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty AIC.
Đã hối lộ Đinh Quốc Thái, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai.
Và Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai, tổng số tiền hơn 28 tỷ đồng.
Đây là diễn biến mới trong quá trình mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt.
Với tổng mức đầu tư 1.904 tỷ đồng.
Trong quá trình lập hồ sơ điều chỉnh dự án, hồ sơ đấu thầu 12 gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Thuộc dự án trong giai đoạn từ năm 2013 đến năm 2015.
Các cán bộ thuộc chủ đầu tư công ty AIC, đơn vị tư vấn lập dự án, lập hồ sơ mời thầu, chấm thầu.
Đơn vị thẩm định giá đã thông đồng nâng khống giá trị trang thiết bị trong điều chỉnh tổng mức đầu tư và giá gói thầu.
Thông thầu gian lận trong đấu thầu, vi phạm nghiêm trọng luật đấu thầu.
Để công ty AIC trúng thầu 12 gói thầu với tổng giá trị là 476,87 tỷ đồng.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước bước đầu xác định là 152 tỷ đồng.
Để trúng những gói thầu này, Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã dùng nhiều thủ đoạn khác nhau.
Trong đó hối lộ Đinh Quốc Thái, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Và Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai số tiền hơn 14 tỷ đồng một người.
Trước đó vào ngày 11 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an yêu cầu Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Và 7 bị can khác trong vụ án đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của.